Nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ đối tượng Trần Văn Nam, trú tại huyện Krông Năng để điều tra về hành vi giết người. Nạn nhân trong vụ án này là anh Bùi Hồng Quân, trú cùng địa phương. Vào tối ngày 10 tháng 4 tại nhà chị Thái Thị Hường ở xã Ea Tó, huyện Krông Năng.
Và thi múa võ, trong đó có Quân, Nam và anh Trần Văn Đàn là em trai của Nam.
Sau khi ăn nhậu xong thì xảy ra mâu thuẫn dẫn tới xô xát.
Nam dùng gậy đánh khiến Quân ngã gục, được mọi người đưa đi cấp cứu.
Nhưng đến 10 giờ ngày 11 tháng 4 thì tử vong.
Kết quả khám nghiệm tử thi xác định nạn nhân tử vong là do vỡ sọ, dập não, dẫn đến suy hô hấp, tuần hoàn.
Với hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Bảy đối tượng vừa bị công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Do có mâu thuẫn từ trước nên nhóm đối tượng do Lê Hoàng Linh.
Trú tại thị xã An Nhơn cầm đầu đã hẹn với nhóm của Mai Võ Thái Phong, chú cùng địa phương để đánh nhau.
Tại đây thì có khoảng hơn 30 đối tượng sử dụng nhiều loại hung khí gồm kiếm, phảng và dựa, rượt đuổi đánh nhau.
Quá trình hỗn chiến thì một đối tượng trong nhóm của Linh bị chém trọng thương với tỷ lệ thương tật là 71%.
Hãng hàng không quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines.
Vừa phát đi cảnh báo tới người dân khách hàng về việc đề phòng mua phải vé máy bay giả khi di chuyển.
Phương thức lừa đảo phổ biến nhất hiện nay là các đối tượng mạo danh đại lý tự tạo ra các website.
Trang mạng xã hội với địa chỉ đường dẫn, thiết kế tương tự kênh của các hãng hoặc đại lý chính thức.
Sau đó quảng cáo các mức giá hấp dẫn so với mặt bằng chung để thu hút khách hàng.
Để tránh mua nhầm vé giả, nhất là dịp 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 đang tới gần.
Khách hàng nên mua vé trực tiếp trên website các phòng vé.
Đại lý chính thức của hãng trong và ngoài nước, đồng thời khách hàng nên lấy phiếu thu hóa đơn khi mua vé.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trang A Chay, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Về hai tội danh mua bán trẻ em và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái.
Cũng ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng. Đối tượng Đồng Thị Tranh sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 4, bản Xá, thị trấn Nông Trường, Liên Sơn, huyện Văn Chấn.
Tỉnh Yên Bái, cao 1m60 và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên trước cánh mũi trái.
Và đối tượng Nguyễn Thị Đoan, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại xã An Bình, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy.
Báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.